Gió ở khu vực từ Quảng Trị trở vào đến Bình Định vẫn tiếp tục hoạt động.
Vì thế khu vực từ Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng cũng như Quảng Ngãi.
Tiếp tục có mưa vừa đến mưa to với lượng mưa phổ biến là từ 20 cho đến 40 mm.
Sang ngày mai khi khối không khí lạnh suy yếu, ở các tỉnh Trung Trung Bộ vẫn còn có mưa.
Nhưng lượng mưa sẽ giảm dần xuống còn 5 cho đến 10 mm.
Trong khi mưa ở khu vực Trung Trung Bộ giảm dần thì sự lệch đông của khối không khí lạnh.
Lại tạo điều kiện cho đới gió đông mở rộng lên phía bắc.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai, mưa ở miền Trung sẽ mở rộng lên khu vực Quảng Bình.
Hà Tĩnh và phần phía nam của tỉnh Nghệ An.
Tuy nhiên lượng mưa cũng không lớn, chỉ giao động trong khoảng từ 5 cho tới 10 mm.
Do mưa có xu hướng tăng hơn ở phần phía Bắc, vì thế nền nhiệt ngày mai ở các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh sẽ chỉ duy trì trong khoảng 24 cho đến 25 độ.
Với khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế, mức nhiệt cũng chỉ từ 25 cho đến 26 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Quảng Ngãi.
Mức nhiệt sẽ duy trì trong khoảng 27 cho đến 28 độ.
Còn khu vực từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận, ngày mai mưa giảm, trời có nắng.
Nên nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức là 29 cho đến 31 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên không chịu tác động của nhiễu động gió đông do khối không khí lạnh tạo ra.
Vì thế đêm nay tại hai khu vực này trời vẫn duy trì tình trạng mưa ít.
Sang ngày mai, hai khu vực ngày nắng sớm, nền nhiệt cao nhất ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ phổ biến trong khoảng hai mươi tám ba mươi độ.
Trong đó khu vực Nam Bộ mức nhiệt sẽ duy trì trong khoảng 32 cho đến 34 độ.
Thành phần gió đông bắc đến đông có nhiều ẩm đang chi phối thời tiết tại Bắc Bộ.
Vì thế mây nhiều hơn và độ ẩm trong không khí tăng hơn.
Nền nhiệt thấp nhất cho đêm nay ở khu vực vùng núi sẽ tăng lên mức là từ 14 cho đến 16 độ.
Vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội mức nhiệt sẽ là từ 16 cho đến 18 độ.
Những nơi núi cao nhiệt độ cũng chỉ dưới 8 độ.
Sang ngày mai, cả miền Bắc trời vẫn có nắng sớm.
nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ ổn định ở mức là từ hai mươi hai mươi năm độ

Chuyển sang thông tin từ thiết biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi, gió đông bắc cấp 5 và biển động nhẹ.
Nhiệt độ là 25 cho đến 30 độ.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Và nhiệt độ ở mức là 26 cho đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.